Cách ly xã hội 6 huyện, giãn cách xã hội thành phố Bắc Giang, huyện Tân Yên.
Tổng số có 210 khu cách ly đang vận hành trên địa bàn tỉnh.
Theo chỉ đạo của tỉnh, tại các huyện thành phố tập trung cao, quản lý chặt chẽ tại các khu cách ly.
Trong đó phải ra soát phân loại các đối tượng theo từng nguy cơ cao thấp.
Tại các khu vực cách ly tập trung và các khu công nhân ở nhà trọ.
Để giãn cách, giảm nguy cơ lây nhiễm, nhất là lây nhiễm chéo.
Đồng thời giám sát chặt chẽ ở ngoài cộng đồng.
Tỉnh Bắc Giang đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho toàn bộ công nhân.
Tại các khu vực bị cách ly, phong tỏa, sinh sống, tạm trú, cư trú.
Lấy mẫu cho 2.800 công nhân trong khu nhà trọ Núi Hiểu.
Trước khi giãn cách sang khu cách ly tập trung khác trên địa bàn huyện Việt Yên.
Để tránh lây nhiễm chéo.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, cảnh báo không được lơ là chủ quan.
Trong mọi tình huống, sớm dập dịch trong thời gian sớm nhất.
Thưa quý vị, Bộ Công an dự báo.
Tình hình tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá.
Sẽ gia tăng trong thời gian diễn ra Euro năm 2020, Copa America năm hai nghìn.
Và vòng loại World Cup năm hai nghìn.
Trước tình hình trên, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Vừa có công điện chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Triển khai thực hiện tốt những công tác sau.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chỉ đạo hệ lực lượng tăng cường công tác nghiệp vụ.
Thường xuyên rà soát trên không gian mạng.
Kịp thời phát hiện đấu tranh với các đường dây tổ chức đánh bạc và hoạt động đánh bạc.
Cá độ trực tuyến qua internet, mạng xã hội và qua các trò chơi điện tử trá hình, trò chơi trực tuyến trái phép.
Cục Cảnh sát Hình sự chỉ đạo hệ lực lượng triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Nắm chắc tình hình, quản lý chặt chẽ các đối tượng, địa bàn trọng điểm.
Tổ chức đấu tranh triệt xóa các ổ nhóm, đường dây, đối tượng hoạt động cờ bạc.
Công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chủ động tham mưu với cấp ủy, chính quyền địa phương và ban chỉ đạo 138 các cấp chỉ đạo.
Huy động các ban ngành, đoàn thể tăng cường công tác tuyên truyền, phòng ngừa tội phạm.
Vi phạm pháp luật liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá đến các tầng lớp nhân dân.
Tăng cường công tác nghiệp vụ quản lý đối tượng, địa bàn, phát hiện đấu tranh xử lý nghiêm tội phạm.
Vi phạm pháp luật về cờ bạc, cá độ bóng đá, nhất là liên quan đến cá độ bóng đá.
Trong thời gian diễn ra các giải bóng đá lớn trên thế giới nêu trên.
Tiếp tục triển khai toàn diện các giải pháp phòng ngừa, đấu tranh thực hiện mục tiêu làm giảm tội phạm.
Trong đó chủ động dự báo và có các phương án phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật phát sinh do đối tượng đánh bạc thua lỗ dẫn đến các hành vi phạm tội khác.
Giao Văn phòng Bộ Công an chủ trì, phối hợp Cục Cảnh sát Hình sự, Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, giúp lãnh đạo Bộ Công an theo dõi, đôn đốc toàn lực lượng công an nhân dân.
Triển khai nghiêm túc, hiệu quả công điện này, kịp thời đề xuất biểu dương, khen thưởng những tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Thường xuyên tổng hợp tình hình, báo cáo lãnh đạo Bộ Công an để chỉ đạo.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua mùng 4 tháng 6, rất nhiều người dùng Facebook đã nhận được một tin nhắn chứa đường link lạ.
Mạo danh là nhãn hàng Coca Cola.
Điều đáng nói, ngay sau khi click vào đường link này, người dùng đã mất đi quyền kiểm soát đối với tài khoản Facebook.
Và chiêu trò lừa đảo này tuy không mới, thế nhưng vì giả mạo một nhãn hiệu lớn.
Nên nhiều người dùng Facebook đã chủ quan mà không kiểm tra lại thông tin và đã đánh mất tài khoản cá nhân của mình.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Cụ thể, trên Facebook xuất hiện một đường link được cho là của nhãn hàng Coca Cola.
Khi kích vào sẽ dẫn vào một trang web được cho là quỹ phúc lợi của hãng.
Người dùng được yêu cầu cung cấp các thông tin cá nhân liên kết với Facebook để nhận được phần quà trị giá 2 triệu đồng từ nhãn hàng.
Sau khi thực hiện yêu cầu trên, tài khoản Facebook của người dùng sẽ bị hacker xâm nhập, đánh cắp quyền kiểm soát trang cá nhân.
Thì phần lớn là khi chúng ta bị dụ kích vào những cái đường link hoặc là mở những cái file ra thì chúng ta sẽ bị dẫn tới những cái trang web có cái giao diện giống như trang web của các nhà cung cấp dịch vụ. Tôi lấy ví dụ như là các trang của ngân hàng, hay là các trang của mạng xã hội, hay là các trang đăng nhập email. Và sau đó khi chúng ta điền mật khẩu chúng ta vào thì sẽ bị cướp mất các cái tài khoản.
Và khi chúng ta bị cướp mất cái tài khoản thì hacker sẽ tìm cách lấy tiền của chúng ta hoặc là lấy trộm các cái dữ liệu của chúng ta.
Sau khi chiếm được tài khoản của người dùng, hacker sẽ tiếp tục gửi link spam đến cho bạn bè của chủ nhân Facebook.
Và chia sẻ đường link lừa đảo lên new feed để thu hút những người dùng khác.
Chúng ta nên chủ động thiết lập cái tài khoản của chúng ta.
Thông qua việc đặt mật khẩu khó và sử dụng xác thực hai yếu tố.
Vấn đề thứ hai là trong quá trình sử dụng, chúng ta nên hạn chế kích vào đường link, kể cả là từ bạn bè chúng ta có gửi.
Và nếu chúng ta có kích vào những đường link đó.
Thì chúng ta cũng không nên điền vào những trang web mà có yêu cầu mật khẩu.
Hiện đường link giả mạo này vẫn đang lan truyền cực rộng trên nền tảng Facebook.
Tại Việt Nam.
Nhãn hàng Coca Cola cũng đã lên tiếng xác nhận.
Hiện tại nhãn hàng không có bất cứ quỹ phúc lợi nào.
Các đường link trên toàn bộ là do hacker giả danh.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với Bùi Quốc Hùng.
Sinh năm 2003, trú tại phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ.
Về hành vi giết người.
vào khoảng mười h ngày mười tháng hai

Bùi Quốc Hùng đang bán hoa tết trên đường N 10.
Thì Nguyễn Hoàng Nhật đi xe mô tô đến địa điểm này.
Gọi Hùng ra nói chuyện.
Khi đang nói chuyện với nhau.
Nhật đã dùng tay đánh vào mặt Hùng.
Nên Hùng đã lấy một con dao chém nhiều nhát vào đầu, lưng, tay của Nhật.
Nhật chạy thoát.
Và gọi điện nhờ người thân đưa đi cấp cứu.
Riêng Hùng đi về lại chỗ bán hoa.
Lấy xe mô tô của Nhật.
Chở theo một thanh niên chưa rõ lai lịch.
Đi đến chợ Tam Kỳ để tiếp tục tìm mua dao.
Con dao trước đó Hùng sử dụng.
Được đối tượng này vứt tại đường Tiểu La, thành phố Tam Kỳ.
Đến khi được người cùng bán hoa với Hùng gọi điện.
Đối tượng này mới điều khiển xe quay trở về.
Làm việc với lực lượng cảnh sát 113.
Tại cơ quan công an, Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Kết quả giám định cho thấy.
Tỷ lệ thương tích của Nguyễn Hoàng Nhật là 13.
Từ sự cấu kết với nhân viên của bệnh viện.
Đường dây làm giả giấy khám sức khỏe liên tỉnh.
Bán ra ngoài đã gây hậu quả khôn lường cho xã hội.
Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã triệt phá thành công đường dây này.
Vừa qua tại quán nước.
Trước trụ sở văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Các trinh sát bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Kim Thoa.
Chủ quán nước đang giao dịch bán giấy khám sức khỏe cho một đối tượng.
Tại đây còn có 9 giấy khám sức khỏe được làm giả.
Của một số bệnh viện ở tỉnh Quảng Nam và tỉnh Quảng Ngãi.
Công an huyện Bình Sơn tiếp tục mở rộng vụ án.
Và bắt quả tang đối tượng Trang Duy Khâm.
Là chồng của Nguyễn Thị Kim Thoa cùng với tăng vật.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của vợ chồng này.
Phát hiện và thu giữ một số công cụ thực hiện phạm tội và nhiều giấy khám sức khỏe.
Của hai bệnh viện đa khoa tư nhân Phúc Hưng.
Và Bệnh viện Đa khoa Hồng Phúc Quảng Nam.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Trang Duy Khâm.
Và Nguyễn Thị Kim Thoa khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Từ năm 2020 cho đến nay.
Đối tượng bán giấy khám sức khỏe cho người dân.
Trên địa bàn huyện Bình Sơn và một số huyện khác khoảng 100 tờ.
Công an huyện Bình Sơn đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Trang Duy Khâm về hành vi làm giả con dấu tài liệu.
Của cơ quan tổ chức, sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả.
Của cơ quan tổ chức.
Thưa quý vị, như ANTV đã đưa tin.
Vào lúc 0 giờ 52 phút sáng sớm ngày hôm nay.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp nhận tin báo cháy.
Xảy ra tại ngôi nhà hai tầng trên đường Quang Trung.
phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Nên đã huy động 6 xe chữa cháy và 52 cán bộ chiến sĩ khẩn trương.
Tiếp cận hiện trường để dập lửa.
Và thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ.
Bước đầu công an tỉnh Quảng Ngãi xác định.
Nguyên nhân dẫn đến vụ cháy trên là do chập điện.
Hiện các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi.
Vẫn đang tiếp tục tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Để đưa ra kết luận chính thức.
Vào khoảng 3 giờ cùng ngày thì vụ cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy này đã làm bốn người trong một gia đình tử vong.
Bước đầu xác định do chết ngạt.
Gồm vợ chồng chủ nhà và hai người con.
sinh năm 2015 và sinh năm 2018.
Được biết, vợ chồng nạn nhân thuê căn nhà này.
Để làm cơ sở mua bán.
Thiết bị điện đã được một thời gian.
Sau khi vụ hỏa hoạn xảy ra.
Người thân đã đến làm các thủ tục cần thiết.
Để đưa các nạn nhân về lo hậu sự.
Trong sáng sớm ngày hôm nay.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh.
đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy.
Bày tỏ sự chia sẻ trước nỗi đau mất mát.
Của các nạn nhân.
Đồng thời yêu cầu cơ quan chức năng khẩn trương.
Xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ cháy này.
Đây là vụ cháy nhà ở.
Kết hợp sản xuất kinh doanh.
Cơ sở này thuộc diện quản lý của Ủy ban nhân dân cấp xã.
Theo Nghị định 136 của Chính phủ.
Và trước tình hình cháy nổ.
Loại hình này diễn biến đang phức tạp.
Ngay từ đầu năm, Bộ Công an đã có điện.
Và kế hoạch chỉ đạo công an các địa phương.
Về thực hiện đợt cao điểm tuyên truyền.
Kiểm tra về phòng cháy chữa cháy.
Đối với khu dân cư, hộ gia đình, nhà ở.
Kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Và khi vụ cháy này xảy ra.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã đến kịp thời triển khai lực lượng.
Tuy nhiên thì đây là loại nhà ống.
Chỉ có một lối thoát nạn duy nhất.
Và khi xảy ra cháy.
Các nạn nhân không kịp thoát ra ngoài.
Do ngạt khói đã dẫn đến tử vong.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin truy nã tội phạm.
Và biên tập viên Đinh Hạnh sẽ gửi tới quý vị nội dung chi tiết ngay sau đây.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối tượng Nguyễn Văn Tùng.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nhân Lư.
Xã Cẩm Chế, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Về tội cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự.
Còn về tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lê Đức Bình.
Sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Cách.
Xã Hà Thanh, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Lê Văn Thủy.
Sinh năm 1996.
Phải nhận quyết định truy nã của.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Cũng về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Phần cuối bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, hôm nay khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Đã tạm giảm mưa, trời còn nắng nhiều hơn.
Nhưng bầu không khí mát mẻ, dễ chịu.
Thì vẫn còn duy trì trên khu vực.
Trong 3 ngày tới, các hình thế gây mưa.
Lại tiếp tục hoạt động mạnh.
Nên một đợt mưa rông mới sẽ tiếp tục được ghi nhận tại đây.
Do mưa kéo dài nhiều ngày.
Nên các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Cần đề phòng với sạt lở, lũ quét và ngập úng.
Về nhiệt độ thì trưa chiều ngày mai.
Ở mức là 29 ba mươi hai độ.
2 ngày sau đó sẽ tăng nhẹ ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Trời mát mẻ và dễ chịu.
Tại phía Tây Bắc Bộ.
Trời cũng vẫn duy trì mát mẻ.
Nhờ những cơn mưa xuất hiện trên khu vực.
Trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng của hội tụ gió.
Kết hợp với rãnh áp thấp đi qua khu vực Bắc Bộ.
Nên trời vẫn có mưa rông.
Một vài nơi sẽ có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông thì quý vị cần lưu ý.
Với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là rông lốc hay là gió giật, mưa đá.
Mưa cũng khiến cho nhiệt độ giảm.
Cao nhất ở đây chỉ vào mức là 29 ba mươi hai độ.
Trong cả 3 ngày tới.
Không được mát mẻ toàn khu vực.
Như là tại Bắc Bộ.
Thời tiết tại miền Trung đang có sự phân hóa rõ rệt.
Các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ.
Thì nhiệt độ giảm mạnh nhất.
Có mưa về đêm và sáng.
Còn tại khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Thì có nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt độ là 36 ba mươi bảy độ.
Xuất hiện ở vùng núi phía Tây.
Các khu vực khác thì phổ biến là 34 ba mươi sáu độ.
Nắng nóng chỉ suy giảm.
Chứ không biến mất.
Các tỉnh thành còn lại của khu vực miền Trung.
Từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết không có nhiều thay đổi so với 24 giờ trước đó.
Do các hình thế gây mưa không tác động đến khu vực.
Với mức nhiệt là 35 ba mươi bảy độ.
Diễn ra từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Chỉ có khu vực Nam Trung Bộ.
Thì nhiệt độ giảm bớt.
Ở mức là 32 ba mươi bốn.
Độ, oi nóng vào một vài tiếng ban trưa.
Đây cũng là mức nhiệt trong cả 3 ngày tới tại đây.
Lên đến vùng cao Tây Nguyên.
Tại đây đang chịu tác động của hai hình thế gây mưa.
Cùng một lúc.
Đó chính là rãnh áp thấp.
Ở phía Bắc và gió Tây Nam gia tăng cường độ.
Nên mưa rông sẽ gia tăng trong cả 3 ngày tới.
Đặc biệt là ngày mùng 7 và ngày mùng 8.
Cường độ nắng cũng giảm bớt tại đây.
Nhiệt độ trưa chiều là 30 ba mươi ba độ.
Thời tiết mát mẻ.
Không nằm ngoài xu thế đó.
Nam Bộ cũng đang có xu hướng là tăng mưa.
Và cường độ nắng giảm.
Tuy nhiên, mưa rông thường xuất hiện.
Vào khoảng thời gian chiều tối và tối.
Là lúc tan tầm nên sẽ gây ra ngập úng cục bộ và ùn tắc.
Quý vị nên cân nhắc lộ trình hợp lý.
Nhiệt độ cao nhất ở khu vực này.
Là từ 31 đến 34 độ trong cả 3 ngày tới.
Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 cập nhật ngày hôm nay.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.